đồng là đối tượng nghiện ma túy đá nằm trong diện quản lý theo dõi của công an địa phương

Rất nhiều tiền ăn chơi, tiêu xài. Vào cuộc xác minh, lực lượng công an nhận định nhiều khả năng Nghị có liên quan đến ma túy. Đến giữa tháng 7 năm 2022, các trinh sát tiếp tục phát hiện Long hiện đang ở thành phố Dĩ An, Bình Dương. Trong thời gian gần đây có nhiều lần gặp gỡ, liên lạc với Nghị. Bản thân Long là đối tượng nghiện ma túy.
Đá nằm trong diện quản lý, theo dõi của công an địa phương. Sau nhiều ngày trinh sát, các lực lượng công an Lâm Đồng đồng loạt đột kích vào căn nhà thuộc thôn 3, xã Quảng Trị, huyện Đạ Tẻh, bắt quả tang Long và Nghị đang mua bán trái phép ma túy. Trước em có lên nhà anh Nghị chơi lần và em có đưa lên một ít ma túy đá.
Chơi mắt ngoài em chơi ma túy đá thì đưa lên chơi thì anh nghĩ anh biết, anh hỏi có mua được không, em nói không biết, để em đi hỏi đã chứ nhiều quá sợ mua không được. Thế sau em điện em hỏi qua người này người kia giới thiệu thì em mới biết anh ở trên bán này em mới đặt mua. Công an huyện Minh Hóa, Công an huyện Tuyên Hóa và lực lượng Bộ đội Biên phòng, Hải quan tỉnh Quảng Bình đấu tranh thành công giai đoạn 1 chuyên án 119A, bắt 3 đối tượng có hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ khoảng 13 kg ma túy tổng hợp dạng ketamin, một xe ô tô, hai xe mô tô, 7 điện thoại di động và hơn 182 triệu đồng, 13 triệu 750 nghìn kíp Lào.
Qua đấu tranh mở rộng, ban chuyên án đã xác định thêm các đối tượng có liên quan.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng này rất tinh vi, đó là đóng gói ma túy ngụy trang trong các hàng hóa thông thường, thường xuyên thay đổi quy luật giao nhận hàng.
Chia nhỏ ma túy để cất giấu ở nhiều nơi, gửi và nhận ma túy thông qua các đơn vị dịch vụ chuyển phát nhanh.
Sau nhiều ngày lên kế hoạch đấu tranh, đến khoảng 13 giờ ngày 23 tháng 11 năm 2022.
Tại số nhà 311, đường Trần Hưng Đạo, phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, lực lượng chuyên án đã bắt quả tang Phạm Thị Quỳnh Trang.
Sinh năm 1998, trú tại tổ dân phố Diêm Thượng, phường Đức Ninh Đông, thành phố Đồng Hới, Quảng Bình.
Đang chia nhỏ các túi ni lông chứa chất bột màu trắng để cất giấu.
Thu giữ trong phòng của đối tượng Trang khoảng 8 kg chất bột màu trắng. Theo khai nhận của đối tượng là ma túy tổng hợp loại ketamin.
Số ma túy này được đối tượng Trang cất giấu, ngụy trang rất tinh vi trong các bỉm quần của trẻ em.
Dự định sẽ tiếp tục vận chuyển số ma túy này đưa đi tiêu thụ.
Bắt giữ đã thu giữ thêm 3.111 viên nén, khoảng 1,5 kg dạng thuốc tân dược. Khi mà phát hiện hoặc là bắt thì chủ yếu là chúng ta chỉ bắt được những cái đối tượng đây nó là những cái mắt xích thôi, giao bán với một cái số lượng nhỏ, thậm chí là có khi.
những diễn biến phức tạp nhất là dịp cuối năm
Là chúng ta không truy được tận gốc của các cái tên chủ mưu. Tội phạm về ma túy ngày càng có những diễn biến phức tạp, nhất là dịp cuối năm. Thời gian qua, Bộ Công an cũng đã tập trung đấu tranh, triệt phá các đường dây ma túy lớn liên tuyến, liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Các tụ điểm mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, giải quyết, chuyển hóa địa bàn trọng điểm, phức tạp về ma túy.
Vận động truy bắt đối tượng truy nã về tội phạm ma túy, tích cực điều tra mở rộng, truy bắt đối tượng chủ mưu.
Cầm đầu đường dây mua bán ma túy lớn, bảo đảm xử lý nghiêm minh, không bỏ lọt tội phạm, không làm oan người vô tội.
Tuy nhiên, người dân cũng cần chủ động phòng ngừa, giáo dục, không để con em mình vướng vào tệ nạn ma túy.